Tối qua ngày 9 tháng 11, bảng B AFF Suzuki Cup 2018 khởi tranh với hai trận đấu.
Trên sân vận động quốc gia Singapore, đội tuyển Indonesia đương kim Á quân và được đánh giá là một ứng cử viên nặng ký cho ngôi vô địch giải năm nay.
Đã không có được sự khởi đầu thuận lợi như hai đội tuyển Việt Nam và Malaysia ở bảng A khi để đội chủ nhà Singapore vượt qua với tỷ số 1-0.
Ngay từ đầu khi các cầu thủ Singapore đã đẩy cao đội hình tràn lên tấn công và liên tục gây sức ép lên phần sân đội khách.
Với các pha phối hợp trung lộ khá nguy hiểm.
Kiểm soát bóng tốt và chơi hay hơn, cuối cùng thì đội chủ nhà cũng có được bàn thắng mở tỷ số ở phút thứ 37.
Sau pha sút căng từ khoảng cách 11 m của Harun.
Lối đá áp sát và gây áp lực từ xa đã giúp đội chủ nhà bảo toàn được chiến thắng 1-0 cho đến khi trận đấu kết thúc.
Ở trận đấu cùng giờ trên sân Raja Mangala của Thái Lan, đội tuyển nước chủ nhà đã có cơn mưa bàn thắng 7-0 trước đội bóng yếu nhất giải là Timor-Leste.
Với chiến thắng đậm đà.
Đội tuyển Thái Lan đã vượt lên dẫn đầu bảng B.
Các đội sẽ có 2 ngày nghỉ trước khi tiếp tục hành trình chinh phục cúp vàng AFF Suzuki Cup vào ngày 12 tháng 11 sắp tới.
Với hai trận đấu Myanmar gặp Campuchia vào lúc 18h30 trên sân vận động Mandara Theri ở thành phố Mandalay của Myanmar.
Và Malaysia gặp Lào trên vận động Bukit Jalil ở thủ đô Kuala Lumpur của Malaysia.